Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov thông báo nước này đã kêu gọi triệu tập phiên họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong ngày 25 tháng 1 sau vụ rơi máy bay Nga chở tù binh Ukraine. Tuy nhiên, cuộc họp chưa được lên kế hoạch.
Ông Lavrov cho rằng máy bay vận tải IL-76 chở 65 tù binh Ukraine cùng với 6 thành viên phi hành đoàn và 3 sĩ quan Nga đã bị bắn rơi. Toàn bộ những người trên máy bay đã thiệt mạng.
Ngoại trưởng Nga nhận định Ukraine đã thực hiện cuộc tấn công vào chiếc máy bay.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky không đồng tình với tuyên bố của Nga nói rằng lực lượng phòng không Ukraine đã bắn hạ máy bay Nga khi đang chở 65 tù binh Ukraine để trao đổi.
Chúng ta phải xác định tất cả sự thật rõ ràng, càng nhiều càng tốt, vì máy bay đã rơi trên lãnh thổ của Nga.
Ông nói thêm rằng chính quyền Ukraine đang điều tra vụ việc và nỗ lực xác định số phận của tất cả tù binh.
Chúng tôi đã chỉ thị cơ quan an ninh.

Trưởng Bộ Ngoại giao Ukraine đã cung cấp cho các đối tác của chúng tôi những thông tin mà Ukraine có được.
Đất nước chúng tôi sẽ yêu cầu một cuộc điều tra quốc tế.
Trước đó, hãng tin TASS đưa tin, đại diện Bộ Quốc phòng Nga xác nhận ngày 24 tháng.
Một máy bay vận tải quân sự hạng nặng của Nga đã rơi ở vùng Belgorod của Nga, giáp giới với Ukraine.
Trong khi đó, hãng RT đưa tin toàn bộ người trên máy bay đều thiệt mạng.
Bộ Tổng tham mưu Ukraine đưa ra một tuyên bố nói rằng Nga đã sử dụng các máy bay vận tải để chở tên lửa đến Belgorod dùng để tấn công Kharkov.
Và do đó các máy bay này là mục tiêu quân sự hợp pháp.
Tuy nhiên, cơ quan này không đề cập đến tù binh.